Căn nhà này nằm tách biệt với khu dân cư. Đêm xảy ra sự việc, gia đình anh Tho đóng cửa đi chơi, đến khoảng 20 giờ, anh Tho trở về nhà. Như thường lệ, anh dựng xe vào nhà thì bất ngờ xảy ra sự việc.